Thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa, hiện trên 3.300 phương tiện.
Trong đó có 867 tàu cá khai thác trên biển với hơn 3.000 ngư dân đã nhận được thông tin về bão và đã vào các khu vực tránh trú an toàn. Tại cảng Hòn.
huyện lý sơn tiếp tục chỉ đạo các lực lượng ứng trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn để ứng phó với báo

Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố và các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur về việc hướng dẫn giám sát và phòng chống COVID-19 biến thể Omicron. Hiện Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp mắc biến thể Omicron, tuy nhiên, nguy cơ mầm bệnh xâm nhập vào trong nước rất lớn. Để chủ động giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc biến thể Omicron.
Và triển khai các biện pháp phòng chống kịp thời.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo quốc gia đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội.
Giả soát tất cả các trường hợp nhập cảnh từ ngày 28 tháng 11 năm 2021 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính bằng phương pháp NAAT PCR trong vòng 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur để đánh giá dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm gửi về các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur để thực hiện xét nghiệm giải trình tự gen nhằm xác định biến thể Omicron.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tổ chức tiêm ngay lượng vaccine đã được phân bổ để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín.
Trong đó chú ý tiêm cho những đối tượng chưa hoặc tiêm chưa đủ liều trên địa bàn.
Ngoài ra, cần triển khai tiêm vaccine liều bổ sung, tăng cường cho các đối tượng nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Airlines đề xuất sớm cho phép khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ đến châu Âu, Australia từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Đề xuất này được Vietnam Airlines đưa ra trên cơ sở đáp ứng nhu cầu được về nước của đông đảo người dân và Việt kiều.
Trong giai đoạn Tết âm lịch cũng như các chuyên gia nhà đầu tư sớm được vào Việt Nam, khôi phục lại các hoạt động giao thương, đầu tư tại Việt Nam.
Cũng như thúc đẩy hồi phục các hoạt động du lịch quốc tế và kinh tế.
Theo công ty vận tải đường sắt Hà Nội Harako, do nhu cầu đi lại di chuyển trên tuyến Hà Nội Hải Phòng giảm mạnh bởi dịch bệnh COVID-19.
Nên đơn vị chỉ duy trì chạy một đôi tàu khách trên tuyến này mỗi ngày.
Cụ thể, từ ga Hải Phòng đi các ga Long Biên, Hà Nội, tàu LP6 xuất phát tại Hải Phòng lúc 9 giờ 5 phút.
Chiều ngược lại, tàu LP 5 xuất phát tại ga Long Biên lúc 15 giờ 30 phút.
Riêng các ngày thứ Bảy, Chủ nhật xuất phát tại ga Hà Nội lúc 15 h 20 và ga Long Biên lúc 15 h 30 phút.
Vào dịp cuối tuần, ngành đường sắt chạy thêm đôi tàu LP 8/3.
Tàu LB 8 xuất phát tại ga Hải Phòng lúc 15 giờ các ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật.
Tàu LP3 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 9 giờ 17 các ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ga Long Biên lúc 9 giờ 28 phút ngày thứ hai. Thưa quý vị.
Mặc dù chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19, nhưng thời gian qua được sự giúp đỡ của các ban ngành cũng như các hiệp hội doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Đã có nhiều nỗ lực để duy trì và ổn định sản xuất, tạo việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động.
Và trong khó khăn đó thì cộng đồng doanh nghiệp đã biết vươn lên.
Khẳng định chính mình bằng thương hiệu và chất lượng sản phẩm.
Ngay sau đây xin mời quý vị đến với phản ánh của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Kinh doanh trong lĩnh vực thời trang, suốt gần 2 năm qua, doanh nghiệp này cũng như bao doanh nghiệp khác gặp khó khăn lớn nhất về mặt nhân lực.
Việc tuyển dụng lao động là một thách thức rất lớn.
Thế nhưng nhờ sự kiên trì và cố gắng của cả một tập thể, mọi rào cản cũng đã vượt qua.
Dịch Covid cũng có một vài những cái khó khăn.
Về nguồn nhân lực thì thợ thuyền cũng sẽ khó hơn, bởi vì một số thợ thì không có quá nhiều việc.
Thì họ sẽ về quê, đó thì sẽ giảm một số nguồn nhân lực về sản xuất.
Cũng như là về mặt bằng thì cũng như vậy.
Dịch thì mình không có hoạt động offline nhiều, khách hàng không có đến cửa hàng nhiều mà chủ yếu mình vẫn hoạt động online. Đó.
Kể cả tôi đo may áo dài, đo áo dài theo thiết kế riêng thì cũng chủ yếu là làm online, hướng dẫn tận tình cho khách hàng sẽ vất vả hơn một chút.
Có thể gửi đi gửi lại để mình làm sao cho cái áo dài lên đẹp nhất.
Tuy nhiên là nó cũng là một cái cách để mình khắc phục được cái tình trạng hiện nay, thì cũng tóm lại là mình có thể thích nghi và xoay sở được.
Trong giai đoạn ảnh hưởng của Covid-19, các doanh nghiệp đã và đang nỗ lực chứng minh bản lĩnh từng bước chuyển sản xuất, kinh doanh sang trạng thái an toàn để phục hồi kinh tế.
Bây giờ là lúc doanh nghiệp nỗ lực xây dựng kế hoạch để phục hồi nhanh, tìm thị trường và nguồn lao động.
Khó khăn lớn nhất hiện nay của TTM chính là do đại dịch Covid nên là nguồn nhân lực bị thiếu hụt.
Nên là chúng tôi đang rất cố gắng để cải thiện bằng cách là xây dựng thay đổi số và đưa TTM lên các sàn thương mại điện tử để phát triển và đào tạo một đội ngũ chuyên nghiệp để có thể một người có thể làm được việc của hai người.
Thì cái khó khăn đầu tiên đó là liên quan đến nguồn nhân lực.
Bởi sau Covid này thì cái nguồn nhân lực để mà thực hiện các cái công trình dự án và phát triển các cái hệ thống kinh doanh thì đều gặp khó khăn.
Cái mà chúng tôi đặt lên hàng đầu bởi vì nhân lực, con người chính là làm nên tất cả, cho nên là chúng tôi chú trọng lớn nhất là nguồn nhân lực.
Và bên tôi có một đội ngũ lãnh đạo là luôn luôn chịu khó học hỏi để tập trung đào tạo những con người mới để cùng tập đoàn xây dựng làm sao để phát triển công ty ngày càng lớn mạnh.
Giá trị của doanh nghiệp không chỉ đơn thuần là đánh giá về tài sản, thương hiệu mà cần được đánh giá bằng đóng góp cho xã hội.
Tuy nhiên, tự bản thân cố gắng của mỗi.
Doanh nghiệp là chưa đủ, cần sự vào cuộc, sự chung tay của các ban ngành, các tổ chức kinh tế, xã hội để giúp họ vươn lên, tỏa sáng và mang lại giá trị hữu ích cho bản thân, cho cộng đồng.
Ban tổ chức của chúng tôi cũng có đặt ra một cái tiêu chí trong chương trình, đó là hỗ trợ doanh nghiệp, và đồng thời doanh nghiệp cũng phải có các chiến lược đào tạo sâu sắc và đào tạo thật tốt cho các cái nhân viên chiến lược và mở rộng hệ thống kinh doanh tại thị trường.
Ví dụ như là hiện giờ có một vài doanh nghiệp thì mở được hệ thống chi nhánh.
Đại lý. Nhưng tôi nghĩ rằng là cái việc hiện nay doanh nghiệp cần chuyển đổi số và phải tiếp cận với lại giải pháp kinh doanh online nhiều hơn.
Sau tất cả, các doanh nghiệp vẫn nỗ lực vươn lên để ổn định sản xuất, kinh doanh.
Kết quả này không chỉ tác động tích cực đến việc làm, đời sống của người lao động, doanh thu của doanh nghiệp mà còn góp phần quan trọng cùng cả nước thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế, xã hội.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang thiết bị y tế.
Chuẩn đoán in vitro xét nghiệm virus SARS-CoV-2, gọi tắt là kit xét nghiệm COVID, xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương.
Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID cho CDC Hải Dương.
Thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật, đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương.
Số tiền gần 30 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á.
CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, sinh năm 1980, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, sinh năm 1986, quê quán Nam Định, nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á. 3.
Hồ Thị Thanh Thảo, sinh năm 1984, quê quán Long An, nghề nghiệp thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
Phan Tôn Noel Thảo, sinh năm 1990, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp trợ lý tài chính công ty Việt Á. 5.
Trần Thị Hồng, sinh năm 1995, quê quán Thanh Hóa, nghề nghiệp.
Nhân viên kinh doanh công ty Việt Á. 6. Phạm Duy Tuyến, sinh năm 1965, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1985, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài khoản.
Sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ.
Bất động sản trên địa bàn tp hcm, Hà Nội và các địa phương khác, 8 bất động sản của Phạm Duy Tuyến.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân, đơn vị liên quan.
Để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, giả soát, kê biên tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa kiểm tra phát hiện xe ô tô khách chở khoảng 1 tấn quần áo các loại.
Và ba cá thể động vật rừng không nguồn gốc xuất xứ. Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 29B 66631, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 10 bao quần áo.
Tổng trọng lượng khoảng 1 tấn và ba cá thể động vật rừng.
Lái xe Trần Văn Hùng khai nhận trở thuê số hàng trên từ Nam Định lên Hà Nội với giá 450.000 đồng.
Còn tại Đồng Tháp, trong lúc tuần tra tại tuyến quốc lộ N2B, xã Định An, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô tải chở nhiều hàng hóa như sữa Ensure, đồ điện tử.
Mỹ phẩm, dao, dầu cù là. Lái xe tên Trần Dương Vũ khai trở thuê số hàng trên từ cửa khẩu thành phố Hà Tiên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Lê Quốc Bảo, quê Quảng Ngãi.
Đi xe ô tô biển kiểm soát 51H 70982 do Huỳnh Trí Quân điều khiển.
Trong cốp xe có chứa 1.500 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu và 500 bao thuốc lá điếu sản xuất tại Việt Nam không có hóa đơn chứng tử.
Bảo khai nhận số thuốc trên mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá gần 29 triệu đồng, rồi thuê Quân lái xe chở đến huyện Trảng Bom.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, người dân tại xã Châu Thành và Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, Nghệ An bất chấp nguy hiểm.
Để đi đào mót quạng thiếc tại các khu vực mỏ đã hết hạn.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở, cảnh báo, thậm chí là xử phạt, nhưng tình trạng này vẫn tái diễn.
Và việc người dân chui vào các hầm mỏ bỏ hoang lâu ngày để đào mót quặng trái phép không chỉ làm thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản.
Mà còn gây ra nguy cơ tai nạn lao động trên địa bàn.
Khu vực mỏ quặng thiếc đã hết hạn ở địa bàn giáp danh giữa hai xã Châu Hồng và Châu Thành, huyện Quỳ Hợp.
Nhiều ngày qua, người dân địa phương đã tập trung ở khu vực này để đào quặng thiếc trái phép.
Những lối vào hầm mỏ do bỏ hoang đã lâu có thể sụp đổ bất cứ lúc nào, nhưng người dân vẫn bất chấp điều này.
Tai nạn xong người ta cấm không cho đi nữa. Bà con nó trường hợp nó đi lén lút thôi, đi ít thôi. Thường một ngày là khoảng bao nhiêu người họ làm? Đấy là khoảng đến chục người trở lại. Tình trạng người dân đào trộm tại các mỏ quặng thiếc đã diễn ra suốt nhiều năm nay.
Và để lại những hậu quả nặng nề.
Đặc biệt năm 2019, một số người dân xã Châu Hồng trong lúc đào móc quặng đã bị sập hầm khiến 3 người tử vong.
Sau sự việc, chính quyền địa phương đã đóng cửa các hầm mỏ.
Thế nhưng, thực trạng khai thác quặng trái phép vẫn diễn ra.
Ủy ban xã cũng đã tăng cường công tác kiểm tra để đẩy đuổi người dân đi vào các vùng này.
Và Ủy ban xã cũng đã đúc các biển bằng bê tông để cắm các.

Mà đi vào các khu vực mỏ này để thông báo cho nhân dân là không được vào các điểm mỏ để mót vét quặng.
Yêu cầu dân là ký cam kết với xã là không đi mọt vẹt.
Tất cả những cái xưởng mà gọi là để về họ là nghiền là chúng tôi là tháo dỡ hết rồi.
Cho nên bây giờ cái việc mà người dân là hiện tại bây giờ là người dân cũng đã là không có chỗ mà ấy nữa.
Chúng tôi là sẽ là phối hợp với công ty Hà An là sẽ là san lấp hết toàn bộ trên đó.
Không chỉ riêng Nghệ An.
Thực trạng người dân khai thác mỏ khoáng sản trái phép còn diễn ra tại các huyện miền núi tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Trên thực tế đã có nhiều vụ tai nạn lao động thương tâm xảy ra do sập hầm trong quá trình người dân đào mỏ trái phép.
Chính quyền các địa phương cần có những giải pháp xử lý quyết liệt nhằm chấm dứt thực trạng này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.